Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Thái Hiệp, 31 tuổi.
Trú tại xã Lạc An, huyện Bắc Tân Uyên để điều tra làm rõ hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra vào tháng 8 năm 2021 trong đợt tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên.
Thời điểm này, Nguyễn Thái Hiệp là bác sĩ của Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên đã cấu kết với Lê Văn Thắng, 24 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp.
Là giữ xe của trung tâm để tiêm vaccine chui cho người dân không thuộc đối tượng ưu tiên.
Cụ thể vào ngày 24 tháng 8, khi Thắng mở cổng sau của trung tâm y tế thị xã Tân Uyên cho 10 người dân đi vào bên trong để tiêm.
Sau đó nhận tiền thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ hai đối tượng tổ chức lừa đảo 170 người có nhu cầu xuất khẩu lao động sang Hàn Quốc.
Khi cả hai đang lẩn trốn tại Hòa Bình và Hà Nội và vừa được di lý về đến Đà Nẵng.
Hai đối tượng gồm Vũ Đức Minh, 43 tuổi, trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội và Đinh Hồng Quang, 39 tuổi, trú tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Trước đó vào thời điểm giữa tháng 5, Công an quận Ngũ Hành Sơn tiến hành kiểm tra tại khách sạn Toàn Thắng thuộc phường Mỹ An.
Và xác định có 170 người trú tại các tỉnh phía Bắc vào lưu trú với mục đích chuẩn bị đi xuất khẩu lao động bằng đường biển.
Tuy nhiên, gần đến thời điểm khởi hành, hai người tổ chức là Phạm Văn Tuấn và Lê Danh Cường.
Bất ngờ lẩn tránh và cắt đứt liên lạc.
Thực tế, đây là tên giả mà Minh và Quang dùng để mở tài khoản và che giấu thân phận thật để thực hiện việc lừa đảo.
Theo khai báo của các bị hại, Minh và Quang ký hợp đồng đưa những người có nhu cầu sang Hàn Quốc.
Lao động với giá 10.000 usd một người và hẹn tất cả tập trung tại khách sạn ở Đà Nẵng.
Sau đó đưa xuống tàu biển sang Hàn Quốc.
Khi đã chiếm đoạt được gần 3 tỷ đồng, hai đối tượng điều khiển xe ô tô cá nhân đi trốn ở nhiều tỉnh thành.
Và bị bắt giữ, di lý về Đà Nẵng để điều tra làm rõ.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện bắt giữ hai phụ nữ tàng trữ số lượng lớn súng đạn hoa cải.
Hai đối tượng là Lê Thị Kim Nhung và Phạm Thị Trúc Quỳnh, trú tại quận Lê Trân.
Trước đó, công an thành phố Hải Phòng làm nhiệm vụ tuần tra trên địa bàn đã phát hiện Nhung vận chuyển một khẩu súng bắn đạn hoa cải.
Qua điều tra, Nhung khai nhận vận chuyển thuê cho Quỳnh.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Quỳnh, lực lượng công an thu giữ hai khẩu súng ngắn, loại công cụ hỗ trợ, hai khẩu súng ngắn dạng ổ quay.
Tám viên đạn cao su, 9 viên đạn bi sắt và nhiều túi hạt nổ đạn trì.
Công an thành phố Hải Phòng đã tạm giữ hình sự các đối tượng để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bất chấp dịch bệnh diễn biến phức tạp, lợi dụng đêm tối, 10 người đã tụ tập đánh bạc thì bất ngờ bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Khoảng 21 h ngày 16 tháng 11 tại nhà bà Danh Thị Lệ Hạnh thuộc ấp Xua Đũa, xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Công an xã Vĩnh Hòa Hiệp bắt quả tang 10 người đang tụ tập đánh bạc bằng hình thức quay bông vụ ăn thua bằng tiền.
Thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng hơn 100 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.